Giá lợn hơi hôm nay diễn biến giảm chậm trên cả nước.
Tại miền Bắc giao động trong khoảng từ 88 đến 93 đồng một kg.
Tại miền Trung và Tây Nguyên, lợn hơi được thương lái thu mua trong khoảng từ 84.000 đến 90.000 đồng một kg, giảm 2.000 đồng một kg.
Còn tại khu vực miền Nam, giá lợn hơi hôm nay giao dịch trong khoảng từ 86.000 đến 90.000 đồng một kg, giảm 1.000 đồng một kg.
Cùng đà giảm với giá vàng thế giới, mở đầu phiên giao dịch sáng nay, giá vàng trong nước giảm mạnh.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết giá vàng SJC ở mức 48,4 triệu đồng một lượng mua vào và 48,6 triệu đồng một lượng bán ra.
Giảm 100.000 đồng một lượng theo chiều mua vào và giảm 50.000 đồng một lượng theo chiều bán ra so với phiên giao dịch gần nhất.
Trong khi đó, giá vàng SJC của công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Tín Minh Châu niêm yết ở mức giá 48,4 triệu đồng một lượng mua vào và 48,58 triệu đồng một lượng bán ra.
Giảm 110.000 đồng một lượng theo chiều mua vào và giảm 70.000 đồng một lượng theo chiều bán ra.
Việt Nam là nguồn cung hạt tiêu lớn nhất cho Nga trong 5 tháng đầu năm 2020.
Lượng nhập khẩu đạt hơn 1,31 tấn, trị giá 3,25 triệu đô la Mỹ, tăng 77,8% về lượng và tăng 44,6% về trị giá so với cùng kỳ năm 2019.
Thị phần hạt tiêu Việt Nam trong tổng lượng nhập khẩu của Nga chiếm 58.